Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Tỉnh Đồng Tháp đã tổ chức nhiều đoàn đến thăm các gia đình chính sách trong tỉnh.
Trong 3 ngày 22 đến 24 tháng 7, tỉnh Đồng Tháp đã thành lập nhiều đoàn đến thăm và tặng quà cho các gia đình chính sách.
Có hoàn cảnh khó khăn tại các địa phương thành phố Sa Đéc, huyện Thanh Bình, huyện Cao Lãnh.
Tại đây, các đồng chí lãnh đạo tỉnh đã ân cần thăm hỏi tình hình sức khỏe, cuộc sống của các gia đình chính sách.
Và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với công lao to lớn, sự hy sinh của các gia đình trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Các đồng chí cũng mong muốn các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, dạy dỗ con cháu ăn học thành tài.
Noi gương theo các thế hệ đi trước để cùng chung tay xây dựng tỉnh nhà ngày càng phát triển.
Dịp này, đoàn công tác cũng đã trao quà cùng số tiền 1.500.000 đồng cho mỗi gia đình.